Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với anh Nguyễn Văn Đê.
Sinh năm 2000, ngụ tại phường Hiệp Tân, quận Tân Phú vì tung tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội.
Quyết định xử phạt hành chính với mức phạt 10 triệu đồng được Công an quận Tân Phú ban hành đối với anh Nguyễn Văn Đê.
Vì hành vi chia sẻ thông tin sai sự thật trên trang Facebook cá nhân với nội dung tp Hcm bị phong tỏa 14 ngày.
Trong thời điểm dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp, những thông tin sai sự thật gây hoang mang dư luận.
Ảnh hưởng lớn tới công tác phòng chống dịch của thành phố.
Nhiều người dân cũng đồng tình với việc xử lý nghiêm minh các đối tượng tung tin đồn.